Để bảo đảm công tác tiếp nhận và điều trị bệnh nhân trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã điều động 5 phương tiện, gồm 2 xe đặc chủng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Triển khai phun khử khuẩn 60 m hai khuôn viên bệnh viện C 17 Đà Nẵng.
Nhằm bảo đảm công tác tiếp đón, điều trị người bệnh, cũng như an toàn phòng dịch cho cán bộ y tế tại bệnh viện.